Thưa quý vị và các bạn, trong vụ thảm án khiến 6 người tử nạn tại huyện Chơn Thành của tỉnh Bình Phước.
Do hai đối tượng Nguyễn Hải Dương và Vũ Đức Tiến cùng sinh năm 1991 thực hiện.
Với những thủ đoạn và mánh khóe tinh vi có chủ đích.
Để khám phá thành công chuyên án này một cách nhanh nhất thì ngoài việc tập trung lực lượng mạnh và vững về chuyên môn.
Lực lượng công an còn được sự trợ giúp tích cực của khoa học.
Từ đó giúp cho việc lần theo dấu vết của kẻ thù ác được nhanh chóng.
Ngay sau khi nhận được chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Cục Hồ sơ nghiệp vụ Cảnh sát phối hợp với Viện Khoa học Hình sự.
Đã điều những cán bộ có kinh nghiệm dày dạn nhất đến hiện trường phối hợp với cơ quan điều tra Bộ Công an.
Và các lực lượng trong ban chuyên án của tỉnh Bình Phước tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Tìm mọi dấu vết nhỏ nhất của hung thủ để lại.
Sau khi sàng lọc, những dấu vết quan trọng được chuyển đi giám định, trong đó có những dấu vân tay khả nghi.
Được chuyển về Trung tâm Thông tin Tội phạm được đặt tại Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Cảnh sát.
Bằng những trang thiết bị và phần mềm hiện đại, các chiến sĩ hồ sơ đã có được những manh mối quan trọng.
Để cơ quan điều tra định hướng được động cơ gây án và khoanh vùng những đối tượng tình nghi.
Với vai trò là cơ quan trung tâm thông tin về tội phạm, đồng thời và những cái cơ quan được ứng dụng.